đại hội đảng bộ tỉnh bắc ninh sẽ bế mạc vào ngày hai mươi sáu tháng chín
đại hội đảng bộ tỉnh bắc ninh sẽ bế mạc vào ngày hai mươi sáu tháng chín
Các chỉ thị, nghị quyết, chiến lược, chủ trương của Đảng, Nhà nước về tăng cường quốc phòng an ninh đối với cán bộ, đảng viên, cấp ủy chính quyền các cấp trong hệ thống chính trị trên địa bàn tỉnh. Đại hội Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh sẽ bế mạc vào ngày 26 tháng 9. Tại Công an thành phố Cần Thơ, sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm.
Thực hiện điện số 248 DKHT ngày 5 tháng 5 năm 2019 của Bộ Công an về tăng cường đấu tranh với tội phạm và các vi phạm pháp luật về cờ bạc.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự, các cục nghiệp vụ Bộ Công an, lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an 40 tỉnh thành.
Trước diễn biến phức tạp của tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về cờ bạc, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ và công an các tỉnh thành đã tăng cường công tác nắm tình hình, ban hành nhiều văn bản.
Triển khai công tác phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật về cờ bạc, rà soát, lập danh sách các đối tượng.
Băng nhóm, mở các cao điểm tấn công chấn áp tội phạm về cờ bạc trên địa bàn.
Theo đó, Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập 7 chuyên án, 5 tụ điểm dưới hình thức sóc đĩa, đá gà, cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Bắt giữ 492 đối tượng, tạm giữ gần 17 tỷ đồng, 51.000 đô la Mỹ cùng nhiều vũ khí, công cụ hỗ trợ, khởi tố 12 vụ, 275 đối tượng.
Phối hợp với công an các địa phương triệt phá 4 chuyên án, bắt giữ 136 đối tượng, tạm giữ khoảng 25 tỷ đồng, gần 6.000 đô la Mỹ.
Công an các đơn vị địa phương bắt giữ 19.747 vụ.
Với 99.673 đối tượng, tạm giữ hơn 122 tỷ cùng nhiều tang vật, đồ vật, tài liệu có liên quan.
Sau khi nghe đại diện Cục Cảnh sát Hình sự, các cục nghiệp vụ liên quan, các phòng cảnh sát hình sự, công an các tỉnh thành.
Báo cáo tham luận và nêu ra những kiến nghị giải pháp, Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị tham mưu, lãnh đạo bộ nhằm xây dựng kế hoạch tổng thể về công tác phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về cờ bạc.
Thứ trưởng Lê Quý Vương chỉ đạo công an các đơn vị địa phương chú trọng nâng cao chất lượng công tác điều tra cơ bản về cờ bạc.
Giả soát băng nhóm đối tượng hình sự về cờ bạc, đưa vào diện quản lý, theo dõi, triển khai thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp tấn công trấn áp tội phạm về cờ bạc.
Gắn với công tác đấu tranh triệt phá tội phạm hoạt động có tổ chức, tội phạm hoạt động băng nhóm, tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu công an cơ sở gắn với trách nhiệm của thủ trưởng công an các đơn vị địa phương nếu để hoạt động của tội phạm nói chung.
Và tệ nạn cờ bạc nói riêng phức tạp, gây bức xúc trong nhân dân.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Nghệ An vào sáng nay.
Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An đã chủ động kịp thời và sát sao trong công tác nắm tình hình.
Từ đó tham mưu chính xác, đáp ứng yêu cầu lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công.
An cũng như cấp ủy chính quyền tỉnh Nghệ An.
Kịp thời xây dựng, ban hành nhiều văn bản chỉ đạo, hướng dẫn triển khai toàn diện các biện pháp công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đại hội Đảng các cấp. Trong 9 tháng năm 2020 đã phát hiện điều tra làm rõ 717 trên 804 vụ phạm tội về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 89.
Bắt giữ gần 2 đối tượng, triệt xóa 40 ổ nhóm tội phạm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đồng tình, nhất trí và ghi nhận.
Biểu dương với những kết quả mà Công an tỉnh Nghệ An đạt được trong 9 tháng năm 2022.
Đồng chí Thứ trưởng cũng chỉ đạo trong thời gian tới, Công an Nghệ An cần xác định nhiệm vụ trọng tâm.
Trước mắt là đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 19 sắp diễn ra.
Và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 theo phương án kế hoạch đã xây dựng.
Làm tốt công tác nắm chắc tình hình, không để bất ngờ đột xuất trong mọi tình huống.
Tiếp tục quan tâm, chăm lo và làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đảm bảo công tác trực ban, trực chiến, chế độ thông tin, báo cáo theo đúng quy định.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Bùi Văn Nam và đoàn công tác của Bộ Công an đã về khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Để dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Hà Nội trong sáng nay, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Thani Sẻng Rắt.
Đại sứ Vương quốc Thái Lan đến chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng Đại sứ Thani Sẻng Rat đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những đóng góp tích cực của ngài đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua.
Góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Thái Lan nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Thái Lan nói riêng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn thời gian tới, dù công tác trên cương vị nào, ngài Thani Sẻng Rat cũng tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác giữa hai quốc gia Việt Nam Thái Lan.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Thái Lan phát triển lên tầm cao mới vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực ASEAN và thế giới.
Ngài Thani Sẻng Rat chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam đã dành những tình cảm tốt đẹp nhất cho đất nước Thái Lan và cho cá nhân ngài đại sứ trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Ngài Thani Sẻng Rat khẳng định dù ở cương vị nào cũng sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Thái Lan và Bộ Công an Việt Nam.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực hơn nữa trên các lĩnh vực.
Tương xứng với tiềm năng hợp tác và phù hợp nguyện vọng của nhân dân hai quốc gia.
Nhân dịp này, Ngài Thani Sẻng Rat đã tặng bó hoa tươi thắm chúc mừng cá nhân đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khi vừa được Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam quyết định thăng cấp bậc hàm trung tướng.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Thái Bình về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã nghe đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình.
Báo cáo tóm tắt về tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung và đánh giá cụ thể các mặt công tác viễn thông, cơ yếu, công nghệ thông tin, cảnh vệ và đối ngoại tại địa phương.
Theo đó, trong 9 tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Thái Bình đã bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và chỉ đạo của tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh hoàn thành tốt các nhiệm vụ công tác đã đề ra, đã chủ động tích cực triển khai có hiệu quả nhiều biện pháp làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, đấu tranh trấn áp, kiềm chế các loại tội phạm, làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các mặt công tác viễn thông, cơ yếu, công nghệ thông tin, cảnh vệ và đối ngoại đặt mục tiêu yêu cầu theo kế hoạch, chương trình công tác đề ra, góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới ghi nhận, biểu dương những thành tích, chiến công mà Công an tỉnh Thái Bình đã đạt được trong 9 tháng đầu năm 2000.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới chỉ rõ, thời gian tới, tình hình an ninh trật tự có nhiều diễn biến phức tạp, đòi hỏi Công an tỉnh Thái Bình cần làm tốt công tác tham mưu, giải quyết tốt các vấn đề nổi lên trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tiếp tục triển khai có hiệu quả nghị quyết, chỉ thị về nhiệm vụ công tác công an năm 2000.

Để phát triển tiềm lực hậu cần kỹ thuật, nâng cao năng lực ứng dụng công nghệ thông tin, từ đó chủ động đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu.
Còn vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Hải Dương để kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác tổ chức Đại hội Đảng và các mặt công tác viễn thông, tin học, cơ yếu, cảnh vệ và đối ngoại.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo công an tỉnh đã báo cáo nhanh những kết quả mà lực lượng công an tỉnh đạt được trong thời gian qua.
Từ đầu năm đến nay, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ bản được đảm bảo, tỷ lệ điều tra khám phá án đặc biệt nghiêm trọng và rất nghiêm trọng đạt 95%, án nghiêm trọng và ít nghiêm trọng đạt 88,1%, triệt phá làm tan rã 26 ổ nhóm đối tượng hình sự.
Bên cạnh đó, công tác viễn thông, tin học, cơ yếu, cảnh vệ và đối ngoại thường xuyên được đôn đốc, chấn chỉnh, thực hiện nghiêm túc.
Đảm bảo an ninh an toàn thông tin, bảo vệ bí mật nhà nước trong quá trình sử dụng khai thác các phương tiện kỹ thuật công nghệ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới ghi nhận và biểu dương những thành tích chiến công mà lực lượng công an tỉnh Hải Dương đã nỗ lực đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh cần tăng cường tấn công trấn áp tội phạm, nhận thức đầy đủ sâu sắc về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công tác cơ yếu viễn thông, công nghệ thông tin và công tác cảnh vệ.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng và công tác chấp hành điều lệnh công an nhân dân, chủ động hơn nữa trong công tác bảo vệ chính trị nội bộ, làm tốt công tác tham mưu cho chính quyền các cấp về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thủ trưởng các đơn vị cần thể hiện vai trò trách nhiệm nêu gương, chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an về tiến độ, chất lượng thực hiện các mặt công tác để nâng tầm uy tín của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Trong phần tiếp theo của bản.

Nghĩa tình của cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng đến với đồng bào Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Công ty Cổ phần Công nghệ Y tế BMS, gọi tắt là công ty BMS, và các đơn vị có liên quan trong việc thực hiện các đề án lắp đặt máy, thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai theo hình thức xã hội hóa.
Trong quá trình điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi của một số lãnh đạo cán bộ bệnh viện Bạch Mai.
Đã lợi dụng cơ chế tự chủ của các đơn vị sự nghiệp y tế, chủ trương xã hội hóa liên doanh, liên kết mua sắm trang thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh.
Vì động cơ cá nhân làm trái quy định của nhà nước, quy định của Bộ Tài chính và Bộ Y tế.
Chấp thuận cho công ty BMS tham gia đề án, nâng giá thiết bị lên nhiều lần, đẩy giá dịch vụ lên cao nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của người bệnh, gây bất bình trong dư luận xã hội.
Hành vi trên của lãnh đạo cán bộ Bệnh viện Bạch Mai đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Căn cứ kết quả điều tra và hồ sơ tài liệu thu thập được, ngày 25 tháng 9 năm 2020.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với.
Nguyễn Quốc Anh, sinh ngày 1 tháng 9 năm 1959 tại Nam Định, nguyên Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai. 2.
Nguyễn Ngọc Hiền, sinh ngày 12 tháng 3 năm 1960 tại Nam Định, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Trịnh Thị Thuận, sinh ngày 20 tháng 2 năm 1974 tại Thanh Hóa, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Bạch Mai.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định, lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can.
Tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm của các cá nhân khác có liên quan để xử lý nghiêm trước pháp luật và thu hồi tài sản.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức xảy ra tại Thanh Hóa và các tỉnh.
Theo đó, vào ngày 25 tháng 9 năm 2020, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Thùy Linh, sinh ngày 20 tháng 9 năm 1900.
Cư trú tại số 67 ngõ 35 Nguyễn Đình Chiểu, phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, nghề nghiệp tự do.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh nêu trên đều có phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra làm rõ toàn bộ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Trong khi cùng với.
Đồng đội làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Yên Ninh thuộc tổ 4 phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Một cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã bị thương khi thực hiện nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 24 tháng 9.
Thượng sĩ Vũ Trung Toàn phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô di chuyển hướng từ bệnh viện Sản Nhi về trung tâm thành phố Yên Bái.
Có dấu hiệu vi phạm nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành hiệu lệnh.
Đồng thời tăng ga với thái độ hung hãn.
Đâm thẳng vào tổ công tác.
Khiến thượng sĩ Vũ Trung Toàn bị thương nặng.
Và được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái cấp cứu.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Hiếu.
Sinh năm 2000.
Tại xã Lam Sơn, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Sau khi sự việc xảy ra.
Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh và Ban An toàn giao thông tỉnh Yên Bái.
Đã đến thăm hỏi động viên Thượng sĩ Vũ Trung Toàn.
Đồng thời khen ngợi, biểu dương tinh thần trách nhiệm.
Của Thượng sĩ Toàn.
Và đề nghị Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất để đồng chí Toàn yên tâm điều trị.
Sau thời gian dài lập chuyên án, ngày 24 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triệt phá vụ án ma túy lớn nhất từ trước tới nay.
Trên địa bàn tỉnh.
Vào khoảng 11 giờ ngày 24 tháng 9.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng Nguyễn Quang Trưởng.
Ở tổ 4 phường Nghĩa Chánh.
Thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 5 kg chất rắn.
Dạng tinh thể nghi là chất ma túy.
Nhiều phương tiện vật dụng sử dụng.
Gói ma túy để bán.
Hai súng điện, một vật giống với quả nổ.
Một bình xịt hơi cay.
Gần 20 dao, 3 chĩa nhọn dài.
Và một số đồ vật có liên quan.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã quyết định tạm giữ đối tượng Nguyễn Quang Trưởng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 25 tháng 9.
Việt Nam không có ca mắc COVID-19 mới.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 25 tháng 9 có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 6 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Còn có hai trường hợp khác được công bố khỏi bệnh.
đó là bệnh nhân của bệnh viện bệnh nhiệt đới trung ương cơ sở đông anh
bệnh nhân số chín trăm tám mươi ba tại bệnh viện đa khoa trung ương quảng nam
Và bệnh nhân số 862 tại Bệnh viện Chuyên khoa Lao và Bệnh phổi Quảng Trị.
Như vậy là đến thời điểm này đã có 999 trên 1069 trường hợp mắc Covid ở nước ta.
Đã được điều trị khỏi bệnh.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Đến ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng đã quay trở lại trạng thái hoạt động bình thường.
Sau 2 tháng triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong khoảng thời gian đó, cán bộ chiến sĩ.
Công an thành phố Đà Nẵng, các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Cũng như là người dân thành phố đã nhận được sự cổ vũ, hỗ trợ của nhân dân cả nước.
Trong đó có đồng bào các xã miền núi huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Dù cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Thế nhưng bà con đã gửi về Đà Nẵng hàng chục tấn nông sản.
Cho các khu cách ly, bếp ăn phục vụ lực lượng chống dịch.
Và đáp lại nghĩa tình đó, trong 2 ngày 24 và 25 tháng.
Cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng đã quyên góp tiền, hàng hóa, nhu yếu phẩm.
Để đến với đồng bào huyện Nam Trà My, hỗ trợ cho những hoàn cảnh khó khăn.
Trao quà tiếp sức cho các học sinh đến trường.
Đến với điểm trường tiểu học Trà Tập, xã Trà Tập, huyện Nam Trà My.
Đúng vào giờ ăn trưa của các em.
Rất nhiều trong số những cô bé, cậu bé.
Dù đã 8, 9 tuổi nhưng vóc dáng quá đỗi bé nhỏ này.
Đã cùng cha mẹ đi bộ hàng cây số để vác những khúc măng rừng.
Những bó rau từ rẫy đến các điểm tập kết gửi về cho Đà Nẵng trong thời gian chống dịch.
Hôm nay, với những xúc động yêu thương.
Rất nhiều bánh kẹo, nhu yếu phẩm cho bếp ăn của trường.
Và những suất học bổng đã được cán bộ chiến sĩ thuộc phòng công tác Đảng và công tác chính trị Công an thành phố Đà Nẵng.
Cùng những người bạn trao cho các em.
Học sinh tại hai điểm trường Tu Gia.
Xã Trà Tập cũng đã đón nhận những niềm vui như thế.
Với áo ấm, cặp sách vở.
Cùng với việc trao quà tiếp sức đến trường cho các em học sinh.
Đoàn công tác đã trao 1 tấn gạo cho Mặt trận Tổ quốc huyện Nam Trà My.
Và 160 xuất quà.
Bao gồm các nhu yếu phẩm.
Cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đối với bản thân tôi cũng như là bà con nhân dân.
Cảm thấy rất là vui mừng.
Khi mà tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Tinh thần của bà con và bản thân.
Thì rất là cảm kích.
Rất là cảm động.
Khi mà các anh công an Đà Nẵng.
Được vận động.
Rồi mà có món quà rồi.
Cho bà con nhân dân và các em học sinh.
Một chương trình đón Tết Trung thu sớm.
Cũng đã được tổ chức.
Cho các cháu tại trường mẫu giáo.
Phong Lan nằm trên địa bàn xã Trà Tập.
Vậy là trong cả chuyến hành trình.
Những niềm vui được lan tỏa.
Không chỉ với những em nhỏ.
Những đồng bào được nhận quà hỗ trợ.
Mà còn với chính những người tổ chức chương trình.
Đó là nghĩa tình giữa cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng.
Với đồng bào Nam Trà My.
Nghĩa tình giữa miền xuôi với miền ngược.
Giữa Đà Nẵng và Quảng Nam.
Khi thành phố Đà Nẵng căng mình chống dịch.
Thì bà con lại hết.

Hướng về Đà Nẵng.
Chia sẻ cùng đồng bào Đà Nẵng.
Cái tình cảm đó của đồng bào dân tộc Nam Trà My.
Làm cho lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi rất là xúc động.
Ngay trong thời điểm đó.
Chúng tôi đã phát động trong cán bộ chiến sĩ.
Của đơn vị.
Là ngay sau dịch.
Chúng ta phải có một cái trả nghĩa cho đồng bào Nam Trà My.
Vẫn còn nữa những chuyến xe.
Của các lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Sẽ ngược lên với Nam Trà My.
Chở theo.
Những nhu yếu phẩm.
Để hỗ trợ giúp đỡ bà con.
Và hơn thế nữa.
Là chở theo cả những nghĩa tình.
Những chia sẻ yêu thương.